Công an tp Hồ Chí Minh cho biết trong thời gian qua, nhiều vụ hỏa hoạn xảy ra trên địa bàn.
Đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy khống chế kịp thời, giảm thiểu rất nhiều thiệt hại.
Tuy nhiên, hạn chế lớn nhất hiện nay đó là nhiều nơi vẫn chưa chú trọng và chủ động phòng cháy chữa cháy.
Thành phố hiện có 41.461 đội phòng cháy chữa cháy tại cơ sở, nhưng năng lực hoạt động của lực lượng này còn hạn chế.
Thực tế qua phân tích, hầu hết các vụ cháy lớn đều do lực lượng tại chỗ không ứng trực đầy đủ.
Hoặc kỹ năng xử lý tình huống kém, không ngăn chặn kịp thời vụ cháy khi mới phát sinh, dẫn đến cháy lan, cháy lớn.
Do đó, từ năm 2014 đến nay, lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp phải trực tiếp xử lý hơn 1.594 vụ cháy.
Để nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ ngang tầm với các nước trong khu vực.
Công an tp Hcm đề nghị phải gắn trách nhiệm người đứng đầu các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Trong thực hiện phòng cháy chữa cháy, tiếp tục triển khai hiệu quả phong trào toàn dân tham gia phòng cháy và chữa cháy.
Một nội dung quan trọng khác là củng cố năng lực đội dân phòng, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Bảo đảm thực hiện hiệu quả phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy.